Thực hiện chương trình trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, sáng nay bốn tháng 10.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Đơn vị số 1 đã có buổi tiếp xúc cử tri phường An Nghiệp, quận Ninh Kiều và quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri quận Ninh Kiều kiến nghị vấn đề đầu tư hạ tầng giao thông chưa đồng bộ.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, luật đầu tư công còn chồng chéo trong các quy định pháp luật.
Đề nghị Quốc hội giám sát hơn nữa về thực hiện nghị quyết Quốc hội của các cơ quan chức năng.
Quốc hội khi thông qua luật lao động sửa đổi về độ tuổi nghỉ hưu nên cân nhắc sao cho phù hợp với điều kiện thực tế.
Sớm có lộ trình đào tạo bồi dưỡng lực lượng giáo viên đạt chuẩn theo quy định.
Đề nghị nâng phụ cấp chính sách cho người thờ cúng liệt sĩ, vấn đề thu hồi tài sản tham nhũng tại các vụ án đã được xét xử.
Vấn đề quy hoạch và bổ nhiệm cán bộ nên xem xét về đạo đức, sau đó tới trình độ năng lực.
Bên cạnh đó, cử tri quận Cái Răng kiến nghị một số vấn đề liên quan tới lĩnh vực đất đai trên địa bàn.
Như vấn đề tranh chấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của 500 hộ dân với công ty xây dựng số 8 diễn ra thời gian dài.
Gây bức xúc cho người dân, việc bồi hoàn nhà ở, đất và khu công nghệ thông tin tập trung chưa thỏa đáng.
Việc nâng mức thu phí bảo hiểm y tế gây thêm khó khăn cho người dân nghèo.
Tiếp thu ghi nhận ý kiến của cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những vấn đề cử tri nêu ra.
Chất lượng đóng góp vào những vấn đề chung của đất nước.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội cũng thông tin một số vấn đề về tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Cũng như trả lời từng vấn đề cụ thể mà cử tri đặt ra đã tạo sự đồng thuận cho bà con cử tri.